Khi năm học mới chỉ còn vài ngày nữa là bắt đầu, việc khắc phục hậu quả tại các trường học ở vùng lũ huyện Mường La, tỉnh Sơn La đang được gấp rút hoàn thành.
Đến nay, các trường học ở đây đã sẵn sàng để bước vào năm học mới dù còn bộn bề khó khăn.
Xã Nạm Păm là nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đợt lũ quét vừa qua.
Một lượng lớn bùn đất và đá đã được tập trung thu dọn, cơ sở vật chất cũng được tu sửa và hoàn thiện vào ngày 31 tháng 8 vừa qua.
Bảo đảm đến ngày mùng 3 tháng 9, tất cả học sinh ở cụm Nạm Păm sẽ được khai giảng năm học mới.
Đối với các điểm trường bị ảnh hưởng nghiêm trọng, không thể sửa chữa, huyện Mường La đã tiến hành lắp ghép 20 phòng học tại 5 điểm trường.
Ủy ban nhân dân huyện cũng đang đẩy nhanh tiến độ xây dựng nhà và sửa chữa 6 phòng ở bán trú, nhà lắp ghép cho học sinh tiểu học và học sinh trung học cơ sở.
Làm tạm nhà ăn, bàn ghế và toàn bộ đồ dùng, dụng cụ nấu ăn cho học sinh bán trú.
Bảo đảm hoàn thành xong trước.
Ngày khai giảng năm học mới.
Về công tác khắc phục cơ sở vật chất của nhà trường sau lũ, đặc biệt là cái khu bán trú của học sinh thì được sự quan tâm của các cấp các ngành.
Ngay sau lũ thì chúng tôi đã tiến hành khắc phục và phối hợp với các ngành là tu sửa nhà lớp học.
Cũng như học sinh bán trú chuẩn bị mọi điều kiện về cơ sở vật chất.
Đặc biệt là trong điều kiện thì gia đình các em thì cũng gặp rất nhiều khó khăn do ảnh hưởng của mưa lũ.
Thì chúng tôi cũng cố gắng là tạo mọi cái điều kiện tốt nhất về nơi ăn ở cho các em.
Để bảo đảm 100% các em học sinh đều được đến trường.
Những ngày này, các thầy cô giáo đã không quản ngại khó khăn tìm đến từng nhà của các em học sinh.
Tại đây các thầy cô giáo đã vận động thuyết phục phụ huynh cho con em đến trường đúng dịp năm học mới.
Đồng thời trao tặng những món quà là các đồ dùng học tập để các em có thể đến trường.
Về trang thiết bị của các em thì đến giờ.
Phút này thì các em đã được trang bị đầy đủ về quần áo, giày dép, mũ.
Rồi là đồ dùng học tập, sách vở, sách giáo khoa cũng như là vở viết.
Các em cũng đã được phát đến tận tay.
Những ngày này, tâm trạng vui tươi, phấn khởi của các em học sinh ở Nậm Păm.
Khi chuẩn bị bước vào năm học mới đã tạo nên sự khác biệt ở vùng lũ này.
Bước qua những ngày đau thương, mất mát.
Sự hồn nhiên trên những khuôn mặt trẻ thơ đã phần nào xoa dịu nỗi đau của người dân nơi đây.
Huyện Mường La chúng tôi đến ngày hôm nay mọi công tác chuẩn bị đã hoàn thành.
Và chúng tôi khẳng định là sáng ngày 3 tháng 9, 9 giờ sáng ngày 3 tháng 9 chúng tôi sẽ tổ chức khai giảng.
Và các em học sinh của Nậm Păm nói riêng, các em học sinh của huyện Mường La.
Nói chung cũng như tỉnh Sơn La sẽ đều được đến trường dự một lễ khai giảng như bao em khác trên đất nước của chúng ta.
Với sự nỗ lực chung tay của chính quyền địa phương.
Và các đơn vị tài trợ, những điều kiện cơ bản của các trường học ở Nạm Păm, huyện Mường La đã từng bước được bảo đảm.
Cùng với đó, tỉnh Sơn La cũng đã có quyết định miễn 100% học phí cho các em học sinh vùng lũ.
Đây là nguồn động viên để các em học sinh yên tâm đến trường khi năm học mới chuẩn bị bắt đầu.